Tính đến 6 giờ ngày 16 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới là trường hợp từ Guinea Xích Đạo trở về.
Đã được cách ly y tế ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 951 ca.
Trong sáng nay cũng đã ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 tử vong vì bệnh lý nền nặng.
Trường hợp thứ 24 tử vong do COVID-19 tính từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam là bệnh nhân 500.
Nữ, 82 tuổi, địa chỉ ở Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, có tiền sử viêm màng não.
Bệnh nhân tử vong tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang được chẩn đoán viêm phổi do COVID-19 biến chứng suy hô hấp nặng.
Sốc nhiễm khuẩn trên bệnh nhân viêm màng não.
Như vậy, trong tổng số 951 ca mắc đã có thêm 10 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Số ca điều trị khỏi là 447 ca, số ca còn đang điều trị là 480 ca, số ca tử vong là 24 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi.
Sức khỏe là 107.642 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 4.015 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 24.948 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 78.679 người.